Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định đã nắm thông tin Nam Em livestream với những nội dung gây tranh cãi trên mạng xã hội và sẽ sớm có phản hồi.
Những ngày qua, nam em liên tiếp phát livestream trên mạng xã hội thu hút đông đảo người theo dõi.
Cô gây chú ý khi gợi lại chuyện tình cảm ồn ào trong quá khứ, không ngại tiết lộ góc khuất trong giới showbiz, kèm theo việc bóc phốt vài người nổi tiếng.
Trong các buổi livestream, nam em lần lượt tiết lộ chuyện tình cảm với một nam nghệ sĩ hiện đã có vợ con.
Ở video khác, cô kể về một nghệ sĩ mang danh Ngọc Nữ nhưng thường xuyên dùng chất kích thích.
Người đẹp còn hào hứng bật mí một nữ diễn viên trước đây từng là bạn gái cũ của chồng sắp cưới.
Bên cạnh việc tò mò tính xác thực câu chuyện, phần lớn khán giả tỏ ra ngán ngẩm bức xúc trước những phát ngôn ồn ào của nam em và chồng sắp cưới.
Một số ý kiến đề xuất cơ quan quản lý cần vào cuộc và có biện pháp xử phạt thích đáng đối với những chia sẻ gây tranh cãi, không có bằng chứng xác thực từ cặp đôi.
Sở Thông tin Truyền thông tp Hcm cho biết đã nhận được thông tin liên quan đến vụ việc Hoa Khôi Nam Em livestream gây ồn ào trên mạng xã hội.
Đã nắm thông tin, đang tìm hiểu và sẽ có phản hồi trong thời gian tới.